Do ảnh hưởng của bão số 12, trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Định có mưa to đến rất to, dẫn đến ngập lụt và chia cắt giao thông tại một số địa phương trong tỉnh.
Đến sáng nay, đường Hùng Vương, cửa ngõ phía bắc thành phố Quy Nhơn vẫn bị ngập sâu, giao thông bị ách tắc khiến người dân qua lại tuyến đường này gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đêm qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã phải chốt chặn điều tiết phương tiện qua lại tuyến đường này để bảo đảm an toàn.
Nước lũ dâng nhanh và ngập sâu đã khiến giao thông bị chia cắt và nhiều hộ dân bị thiệt hại nặng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, mưa bão đã làm một người tử vong và một trường hợp bị thương.
7 nhà bị tốc mái hoàn toàn, sạt lở nghiêm trọng tại một số huyện miền núi.
Tỉnh Bình Định đang khẩn trương huy động lực lượng phương tiện khắc phục thiệt hại.
Nhanh chóng thông đường.